Ngân hàng Thế giới World Bank cho biết sản lượng kinh tế của Ukraine có thể sẽ suy giảm 45,1% trong năm nay.
Vì chiến sự đã buộc các doanh nghiệp phải đóng cửa, cắt giảm xuất khẩu và phá hủy năng lực sản xuất.
Đây là đánh giá mới của World Bank về tác động kinh tế của cuộc chiến tại Ukraine.
Ngân hàng Thế giới cũng dự báo tổng sản phẩm quốc nội năm 2022 của Nga sẽ giảm 11,5.
Do các lệnh trừng phạt tài chính mà Mỹ và các đồng minh phương Tây áp đặt đối với các ngân hàng.
Doanh nghiệp nhà nước và các tổ chức khác của Nga.
Trong một diễn biến liên quan, Bộ trưởng Tài chính Nga Anton Siluanov cho biết Nga sẽ thanh toán.
Tất cả các khoản nợ nước ngoài bằng ngoại tệ, bất chấp các lệnh trừng phạt.
Đồng thời khẳng định Nga là bên vay đáng tin cậy và thực hiện đầy đủ các nghĩa vụ.
Ông Siluanov nhấn mạnh Nga sẽ thanh toán nợ bằng đồng tiền mà nước này đã vay là đô la Mỹ.
Dù tình hình phức tạp do việc đóng băng tài khoản ngoại hối cũng như dự trữ vàng và ngoại tệ.
Tại rất nhiều địa phương trong cả nước, đặc biệt là khu vực Tây Nguyên.
Gần đây nhất là gần 400 hectare rừng ở huyện Ea Súp, Đắk Lắk đã bị lâm tặc đốn phá.
Đây là vụ phá rừng có quy mô lớn nhất từ trước tới nay trên địa bàn.
Điều này một lần nữa cho thấy là tình trạng chặt phá rừng lại tiếp tục nóng và có chiều hướng diễn biến phức tạp.
Rừng như là vô chủ, dù đã có hàng loạt các quy định bảo vệ rừng.
Và trong một vấn đề và chính sách ngày hôm nay, chúng ta sẽ tiếp tục bàn về câu chuyện.
Ai sẽ là người chịu trách nhiệm khi rừng bị tàn phá, với khách mời là giáo sư tiến sĩ khoa học Nguyễn Ngọc Lung.
Viện trưởng Viện Quản lý rừng bền vững và chứng chỉ rừng.
Chiều ngày 1 tháng 4, trong quá trình tuần tra bảo vệ rừng, lực lượng kiểm lâm huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk.
Đã phát hiện một diện tích lớn rừng đã bị phá.
Tại hiện trường, hàng ngàn cây rừng có đường kính từ 5 cm đến trên 20 cm bị cưa hạ nằm đổ.
Ngang. Nhiều cây lá còn xanh, thân đang chảy nhựa.
Đây là khu vực mà công ty trách nhiệm hữu hạn đất vàng Ban Mê đang khảo sát hiện trạng.
Để lập dự án trồng rừng và quản lý bảo vệ rừng, trồng cây ăn trái, cây nông nghiệp.
Khi khảo sát, doanh nghiệp này đã thỏa thuận hỗ trợ tiền trông coi, bảo vệ rừng tại tiểu khu 205.
Với tổng số tiền hơn 6,6 tỷ đồng và hiện đã chuyển hơn 1,3 tỷ đồng.
Nhiều người nói vui, khu rừng này có chủ mà như vô chủ.
Bởi nó đã được giao quản lý, bảo vệ với một đội ngũ nhân sự từ cấp xã cho đến huyện tỉnh.
Và tất nhiên phải chi ra một khoản tiền không hề nhỏ để duy trì các lực lượng liên quan.
Thế nhưng rừng vẫn bị phá với một diện tích không dưới 380 hectare. Vâng, đầu tiên thì xin được cảm ơn giáo sư đã nhận lời tham gia chương trình của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa ông, trong thời gian vừa qua thì chúng ta thấy trên các phương tiện thông tin đại chúng ạ đã phản ánh rất là nhiều.
Vụ tàn phá rừng ở rất là nhiều nơi trên cả nước. Vậy thì là một người nghiên cứu sâu về rừng thì ông có đánh giá như thế nào về mức độ tàn phá rừng hiện nay ạ?
Việt Nam mình hiện nay là có 11 triệu hecta rừng tự nhiên.
Nhưng cái kém của chúng ta ở đây tức là người ta vẫn khai thác trộm ở phía trong.
Mặc dù mình đã cấm rồi, mặc dù mình đã tuyên bố tức là đóng cửa rừng tự nhiên.
Nhà nước không được khai thác trong rừng tự nhiên nữa.
Thế nhưng mà ngoài nhà nước vẫn còn có những cái người người ta khai thác trái phép, người ta lấy gỗ trong rừng tự nhiên.
Vì vậy cho nên là trữ lượng của rừng tự nhiên có giảm sút.
Trữ lượng tức là cái thể tích gỗ.
Thế thì người ta đã ghép Việt Nam vào một trong sáu nước bị tai họa lớn nhất của biến đổi khí hậu.
Thế tại sao Việt Nam lại là một trong sáu nước?
Thì không phải là anh thích hay anh xung phong hay là anh bị bình luận hay gì cả.
Thế thì mình thấy rất rõ, tức là mất cái rừng tự nhiên thì tai hại như thế nào.
Cái chỗ mình rất cần thiết thì người ta lại phá hết.
Để người ta làm nương làm rẫy.
Ruộng, làm nhà máy, rồi làm nhà ở.
Vâng thưa ông, như ông vừa chia sẻ thì hiện nay do cái lý do mà khiến cho rừng bị tàn phá thì có rất là nhiều.
Vậy thì theo ông, khi để xảy ra các rừng bị tàn phá như hiện nay thì đơn vị cá nhân ai sẽ phải là người chịu trách nhiệm ạ?
Ai là cái người mà nhà nước giao cho trách nhiệm?
Thế thì có hai cái lực lượng.
Lực lượng thứ nhất là chính quyền địa phương.
Rừng thuộc phạm vi xã, xã phải chịu nhiệm.
Nhà nước có giao tiền cho xã để tổ chức.
Những các cái lực lượng phòng hộ, những các cái lực lượng tuần tra.
Cái thứ hai là nhà nước có cái lực lượng làm riêng cái thì đấy là gọi là kiểm lâm.
Thì kiểm lâm nó có đến xã, có trang bị vũ khí cho ông, tôi có trang bị nghiệp vụ cho ông.
Ông biết cách chống chúng nó.
Ông có vũ khí, ông có quyền khởi tố nó.
Ông có quyền bỏ tù nó.
Vì vậy cho nên trách nhiệm hết là của ông.
Ông đầy đủ quyền hạn, tại sao ông lại bỏ qua?
Vâng, thưa ông, rõ ràng như ông chia sẻ.
Một trong những cái nguyên nhân khiến cho rừng bị tàn phá đó là do hiện nay chúng ta chưa làm tốt cái công tác bảo vệ.
Đặc biệt là lực lượng kiểm lâm hiện nay thì có ý kiến cho rằng là vẫn còn đang mỏng.
Vậy thì quan điểm của ông như thế nào về vấn đề này ạ?
Chính là do cái lý do là chưa xã hội hóa được hết.
Cho nên còn có những cái rừng mà thuộc về nhà nước quản lý.
Nhà nước quản lý tức là tôi, đây là một cái tài sản mà giao cho tôi.
Vì vậy cho nên tôi làm theo đúng luật nhà nước.
Tôi lấy bấy nhiêu người vào làm kiểm lâm.
Tôi lấy bao nhiêu người vào.
Bảo vệ rừng.
Nhưng ông kiểm lâm ông chỉ làm giờ hành chính thôi.
Vậy thì nhà nước là chủ cái rừng này như thế nào?
Mặc dù đã giao cho dân nhưng vẫn là rừng của Việt Nam.
Vì vậy nhà nước vẫn phải quản lý cái.
Thế thì mình có những các cái tổ đội hoặc là những các cái tổ chức để bảo vệ rừng.
Mà trong đó cái lực lượng nhà nước quan trọng nhất là ông kiểm lâm.
Thế ra chủ rừng thì dễ.
Chủ rừng thì người ta giao sổ đỏ cho ông.
Ông sở hữu hoặc là ông có quyền sử dụng.
Cái sổ đỏ nó chứng tỏ là ông có quyền sử dụng.
Thế thì ông phải chịu trách nhiệm về cái tài sản của ông.
Mất thì ông phải chịu.
Tiền ông đầu tư ông bị thiệt.
Vâng, rõ ràng là khi rừng bị tàn phá thì sẽ gây ra rất là nhiều những cái ảnh hưởng mà như ông đã chia sẻ ở phía trên.
Vậy thì câu hỏi cuối mà chúng tôi muốn được gửi tới ông đó là.
Ông có thể cho biết là để tránh cái tình trạng tàn phá rừng, để bảo vệ rừng phát triển hơn nữa.
Thì chúng ta sẽ cần phải làm gì trong thời gian tới ạ?
Ngay từ đầu thì tôi đã nói cái nhận định của tôi.
Tức là xã hội hóa chưa cao.
Nếu như chúng ta làm được như nông nghiệp là chúng ta đã giao ruộng cho từng hộ gia đình.
Thì không sợ người ta lấy rừng nữa.
Thì chính cái hộ gia đình nó sống bằng cái rừng đấy.
Mà nó không cần nhiều hộ lắm.
Ở các nước giống như mình ấy, hiện nay nó chỉ còn độ khoảng 30-40% là người ta sống nhờ rừng thôi.
Nhà nước phải lo cái chuyện xã hội hóa cái ngành nông nghiệp, lâm nghiệp này để cho đất đai nó phù hợp.
Cái thứ hai, ông phải đưa khoa học vào.
Và ông phải điều chỉnh.
Cái dân số hiện nay quá đông, nó sống bằng ruộng với đất.
Thành ra nó rất nghèo đói.
Thế vì dân tộc cứ sống bằng cái đi rừng làm sao mà người ta giàu có được.
Các nhà khoa học muốn là rừng nào cũng có chủ.
Vậy thì khi mà bị cái là tôi gọi ông chủ ngay.
Ông ơi, trách nhiệm của ông.
Ông là chủ rừng mà nó như thế này.
Thì tốt nhất là để tôi giao cái rừng ấy cho người khác.
Thế thì nó gọi là xã hội hóa.
Xã hội hóa tức là rừng nào cũng có chủ, cũng giao cho dân hết.
Và một lần nữa thì chúng tôi xin được cảm ơn những chia sẻ của ông trong chương trình ngày hôm nay.
Ngân hàng siết cho vay bất động sản, Hà Nội phê duyệt quy hoạch bến xe, trạm dừng nghỉ giáo dục.
Là những chính sách mới bắt đầu sẽ có hiệu lực sẽ có trong cụm chính sách ngay sau đây.
Nhà nước vừa có công văn yêu cầu các tổ chức tín dụng kiểm soát chặt chẽ tốc độ tăng trưởng tín dụng.
Theo đúng chỉ tiêu được Ngân hàng Nhà nước giao thực hiện trong năm 2022.
Phù hợp với các giải pháp điều hành chính sách tiền tệ, tín dụng, hoạt động ngân hàng của chính phủ và ngân hàng nhà nước.
Thực hiện nghiêm một số vấn đề nhằm đảm bảo an toàn hoạt động, trong đó thực hiện kiểm soát các khoản cấp tín dụng với lĩnh vực rủi ro.
Cụ thể, tăng cường kiểm soát các khoản cấp tín dụng đối với khách hàng vay vốn để tham gia đấu giá đất, đảm bảo đúng quy định của pháp luật.
Kịp thời báo cáo Ngân hàng Nhà nước khi phát hiện dấu hiệu vi phạm pháp luật để có biện pháp xử lý.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Chu Ngọc Anh vừa ký quyết định số 1218 phê duyệt quy hoạch bến xe, bãi đỗ xe, trung tâm tiếp vận và trạm dừng nghỉ trên địa bàn thành phố Hà Nội đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045.
Theo đó, thành phố phát triển theo hướng giao thông thông minh, bảo đảm tính khoa học, hợp lý và khả thi, đáp ứng được các yêu cầu trước mắt và định hướng lâu dài.
Hạn chế tối đa ảnh hưởng đến các khu đô thị, khu phố cổ, khu dân cư, di tích lịch sử.